Tại nhà Quốc hội, thừa ủy quyền của lãnh đạo Quốc hội, đồng chí Hà Ngọc Chiến.
Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Thường vụ Quốc hội, Chủ tịch Hội đồng Dân tộc của Quốc hội.
Đã gặp mặt đoàn các trưởng bản, trưởng dòng họ, người có uy tín xuất sắc.
Trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc tỉnh Lai Châu.
Phát biểu ý kiến tại buổi gặp mặt, đồng chí Hà Ngọc Chiến khẳng định.
Các đại biểu của đoàn đều là những tấm gương tiêu biểu, tích cực tham gia tuyên truyền.
Vận động bà con địa phương, người trong dòng họ tham gia phong trào.
Góp phần quan trọng phát triển kinh tế xã hội, củng cố an ninh chính trị.
An toàn đời sống nhân dân các tỉnh vùng sâu, vùng xa, khu vực giáp đường biên giới.
Đồng chí Hà Ngọc Chiến bày tỏ mong muốn các đại biểu tiếp tục thực hiện tốt.
Tuyên truyền rộng rãi các chủ trương chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Nêu cao tinh thần cảnh giác trước những luận điệu xuyên tạc chống phá của các thế lực thù địch.
Tiếp tục thực hiện tốt, lan tỏa phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.